Mùa mưa bão tới, vấn đề an toàn hồ đập thủy điện lại được tỉnh Quảng Trị đặt lên hàng đầu.
Hiện các hồ thủy điện đang ở mức 50 đến trên 70% dung tích thiết kế.
Bên cạnh đó, hơn 100 công trình thủy lợi lớn nhỏ cũng đang tích nước.
Tỉnh Quảng Trị hiện đang triển khai nhiều giải pháp để bảo đảm an toàn cho hồ đập.
Công trình thủy lợi thủy điện Quảng Trị là công trình thủy điện lớn nhất ở tỉnh Quảng Trị.
Với dung tích toàn phần hơn 160 triệu mét khối nước.
Hiện tại hồ đã đạt hơn 90 triệu mét khối nước.
Do mưa sớm, mực nước của hồ đến giờ đã cao hơn những năm trước 15 mét.
Nên nguy cơ phải điều tiết hồ chứa xả lũ để an toàn đập là rất lớn. Để thực hiện cái việc mà hạn.
công trình thủy lợi thủy điện quảng trị là công trình thủy lợi lớn nhất ở tỉnh quảng trị
do mưa sớm mực nước của hồ đến giờ đã cao hơn những năm trước mười năm mét

Công trình thủy lợi đang được nâng cấp, sửa chữa. Vì vậy, các giải pháp về an toàn hồ đập đang được tỉnh Quảng Trị triển khai khẩn trương. Các cái công trình thủy điện, thủy lợi tuyệt đối không tích nước quá cái mức giới hạn cho phép và phải có cái quy chế phối hợp thường xuyên và tập huấn cho các cái lực lượng chuyên trách, xây dựng cái phương án phối kết hợp về các cái địa phương cũng như các cái cơ quan chức năng. Đặc biệt là cái phương án bảo vệ đập, bảo vệ vùng hạ du là phải tuân thủ để mà xử lý kịp thời, không để đến khi mưa lũ về rồi là để ảnh hưởng đến cái an toàn hồ đập. Xác định năm nay tình hình mưa lũ sẽ có nhiều diễn biến phức tạp. Ngay từ lúc này,
Quảng Trị đang cử nhiều đoàn công tác kiểm tra về quy trình vận hành các hồ chứa để bảo đảm an toàn cho vùng hạ du đối với các hồ đập thủy lợi, thủy điện trên địa bàn. Bên cạnh.
Đó, tỉnh cũng chỉ đạo các địa phương cần có các phương án cụ thể để ứng cứu kịp thời khi có sự cố.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra trên địa bàn.